Các nạn nhân trong vụ xả súng đẫm máu xảy ra tại trường tiểu học Robb ở Uvalde thuộc bang Texas, Mỹ hồi tháng 5 năm 2000.
Đã đệ đơn kiện tập thể đòi bồi thường 27 tỷ đô la Mỹ cho những tổn thương tinh thần mà họ phải chịu đựng.
Theo đó, trong hồ sơ kiện được gửi lên tòa án sơ thẩm liên bang ở Tây Texas ngày 29 tháng 11.
Các nguyên đơn cho rằng chính quyền ở thành phố Uvalde, cảnh sát Uvalde, học khu Uvalde.
Cơ quan an toàn công cộng bang và một số quan chức cảnh sát trường học đã không thực hiện các biện pháp cần thiết.
Đối với thủ phạm gây ra vụ xả súng.
Thảm kịch xảy ra xả súng vào ngày 24 tháng 5 khiến 19 trẻ em và hai giáo viên thiệt mạng đã làm rúng động nước Mỹ.
Các nạn nhân thiệt mạng đều là những học sinh từ 9 đến 11 tuổi, phải mất tới hơn một giờ đồng hồ.
Chờ đợi lực lượng cảnh sát mới xông vào lớp học và tiêu diệt tay súng.
Dù nhiều.
Em học sinh kêu cứu. Đây là vụ xả súng ở trường học thảm khốc nhất ở nước Mỹ trong gần 10 năm qua.
Ngoài các nạn nhân thiệt mạng, vụ xả súng cũng khiến nhiều trẻ em bị thương.